Thưa quý vị, theo dự báo trong ngày hôm nay, nhiều tỉnh miền Trung tiếp tục xảy ra mưa.
Trong đó từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi có nơi mưa trên 200 mm.
Từ Quảng Trị, Bình Định đến Ninh Thuận có nơi trên 100 mm.
Với lượng mưa này trong hôm nay, lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi sẽ xuống chậm.
Còn các sông ở Khánh Hòa, Ninh Thuận có khả năng lên lại.
Sau ngày mai, tình hình ngập lụt tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi, Khánh Hòa sẽ giảm nhanh.
Tuy nhiên hiện nay trên các sông suối dòng chảy xiết, độ ẩm đất đã bão hòa.
Do đó rất dễ xảy ra lũ quét sạt lở đất.
Người dân cần hết sức cẩn thận khi di chuyển.
Cần ra soát các khu vực sinh sống những dấu hiệu như là dấu hiệu nứt, sạt trượt.
Thường xuyên cập nhật thông tin dự báo cảnh báo thiên tai để có phương án phòng chống kịp thời.